Ở Yemen cũng có nguy cơ không có nơi trú ngụ. Yemen cần khoảng 89,4 triệu đô la Mỹ trong những tuần tới nhằm duy trì các chương trình viện trợ cứu sinh. Hơn 3,5 triệu người, gồm người di cư nội địa, người hồi hương, người tị nạn và người xin tị nạn, hiện phụ thuộc vào nguồn viện trợ nhân đạo thường xuyên này để duy trì sự sống.
Khoảng 80% dân số Yemen, tức là khoảng 24 triệu người, phải dựa vào nguồn viện trợ và 10 triệu người đang đối mặt với nạn đói.
Trong khi đó, Sudan cũng đang phải đối mặt với thảm họa nhân đạo do dịch COVID-19 nếu các lệnh trừng phạt đối với nước này.
Không được dỡ bỏ và quốc tế không hỗ trợ tài chính. Hệ thống y tế của Sudan chưa được trang bị để ứng phó với dịch bệnh với quy mô lớn như hiện nay.
Hiện khu vực Tây và Trung Phi đang chứng kiến những dòng người tị nạn khổng lồ với khoảng 9 triệu người buộc phải rời bỏ nhà cửa do xung đột và biến đổi khí hậu.
Lo ngại nguy cơ xảy ra thêm các thảm kịch nhân đạo, Hội đồng Bảo an kêu gọi các bên xung đột ngừng bắn, tuân thủ triệt để luật nhân đạo quốc tế và các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an để tạo điều kiện cho hoạt động cứu trợ tiếp cận với những khu vực đang xảy ra giao tranh.
Bên cạnh việc duy trì cam kết viện trợ nhân đạo cho người dân, Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế cần hợp tác hỗ trợ các nước khôi phục sau xung đột, cải thiện sinh kế cho người dân, tìm giải pháp xây dựng hòa bình và bảo đảm an ninh lương thực. Những phương thuốc cứu đói đang được cộng.
Đồng quốc tế xúc tiến hiện nay chỉ là tạm thời. Để giải quyết tận gốc vấn đề, cần tập trung hỗ trợ tìm giải pháp toàn diện nhằm ngăn chặn vòng luẩn quẩn đói nghèo, xung đột mới có thể tránh cho thế giới phải chứng kiến thêm những thảm kịch trong tương lai.